Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định khởi tố vụ án liên quan đến nữ đại gia gỗ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt khoảng 250 tỷ đồng.
Trước đó, Nguyễn Thị Mai sinh năm 1983, đăng ký thường trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xuất nhập khẩu Mai Lâm, có địa chỉ 12/30A, tòa nhà BIDV, đường Lê Hồng Phong, phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Trong năm 2019 và năm 2020, nữ doanh nhân này đã lợi dụng tín nhiệm, kêu gọi vốn, góp vốn của nhiều cá nhân doanh nghiệp để đầu tư buôn gỗ từ châu Phi.
Đến tháng 3 năm 2020, Mai đã bỏ trốn cùng số tiền mà các doanh nghiệp cá nhân góp vốn.
Sau khi Mai bỏ trốn, nhiều doanh nghiệp cá nhân có vốn đầu tư và các đối tác của công ty Mai Lâm đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của nữ doanh nhân này với số tiền lên đến 250 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ân Thi đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Phạm Văn Hải, Nguyễn Công Tàu và Nguyễn Văn Đức cùng chú huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 6, khi vợ chồng chị Nguyễn Thị Thu Hiền đang điều khiển xe mô tô đến đường quốc lộ 38 mới thuộc địa phận thôn Đỗ Thượng, xã Quang Vinh, huyện Ân Thi.
Thì bị hai nam thanh niên điều khiển xe mô tô không gắn biển kiểm soát đi từ phía sau vượt lên cướp giật túi sách.
Vợ chồng chị hô hoán đuổi theo thì bị một nam thanh niên khác điều khiển xe mô tô đi trước ngăn cản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngay trong chiều ngày 25 tháng 6, Công an huyện Ân Thi đã xác định nhóm đối tượng và ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối với Hải và Tàu tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Ngày 29 tháng 6, Đức đến công an huyện Ân Thi đầu thú.
Tham gia lắc tài xỉu ăn tiền quy mô lớn trong một quán cà phê tại xã Trung Thành, huyện Vũng Liêm.
Hàng chục đối tượng đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt giữ.
Khi phát hiện có công an, các đối tượng đánh bạc liền bỏ chạy để tẩu thoát.
Tuy nhiên, các lối ra vào quán đã bị chốt chặn.
Tại hiện trường, ngoài 26 đối tượng đánh bạc, lực lượng công an còn thu giữ 9 hột xí ngầu, hai bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 23 điện thoại di động, 10 xe mô tô cùng hơn 93 triệu đồng.
Được biết, ông Bùi Văn Có, chủ quán cà phê trên là người tổ chức cho các con bạc sát phạt.
Mặc dù tụ điểm này đã từng bị lực lượng công an triệt xóa nhưng vẫn lén lút hoạt động gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Tối ngày 1 tháng 7, đoàn kiểm tra của Công an quận Hải Châu, Đà Nẵng do đội cảnh sát kinh tế môi trường chủ công đã kiểm tra hai cơ sở kinh doanh quán nhậu trên đường Đống Đa, tiếp tục phát hiện nhiều dấu hiệu vi phạm.
Kiểm tra hai cơ sở kinh doanh quán nhậu.
Gồm quán thức số 28 C Đống Đa và quán Chén số 42A Đống Đa thuộc địa bàn phường Thuận Phước.
Đoàn kiểm tra phát hiện các cơ sở này vi phạm nhiều lỗi về an toàn thực phẩm, nơi chế biến đồ ăn không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, mở nhạc gây ồn ào, huyên náo khu dân cư từ 22 giờ đến 6 giờ sáng.
Cùng với đó, 5 bình shisha không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ đã bị tạm giữ ở các cơ sở trên.
Bên cạnh đó, các quán nhậu này còn sử dụng vỉa hè để kinh doanh sai quy định.
Đoàn kiểm tra của công an quận đã phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự tiếp tục lập biên bản tạm giữ một số phương tiện giao thông đậu đỗ dưới lòng lề đường.
Hiện đoàn kiểm tra của Công an quận Hải Châu đã lập biên bản vi phạm của các cơ sở trên và tiến hành mời làm việc để làm rõ những vấn đề có liên quan.
đoàn kiểm tra của công an quận hải châu đã lập biên bản vi phạm của các cơ sở trên